Bệnh thiểu năng tuần hoàn não đang ngày càng có xu hướng trẻ hóa, nếu không được điều trị kịp thời.
Chẳng những làm suy giảm chất lượng cuộc sống mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Nguy hiểm nhất là biến chứng đột quỵ não.
Thiểu năng tuần hoàn não hay còn gọi là thiếu máu não là tình trạng giảm tuần hoàn máu lên não.
Dẫn tới giảm cung cấp oxy và dưỡng chất cần thiết trong các hoạt động của não bộ.
Ảnh hưởng tới cấu trúc và chức năng của một phần hoặc nhiều phần trên não.
Bất kỳ nguyên nhân nào khiến cho máu não lên não kém sẽ gây ra bệnh thiểu năng tuần hoàn não.
Dưới đây là những nguyên nhân phổ biến như bệnh xơ vữa động mạch.
Lòng mạch máu bị thu hẹp, giảm lưu lượng máu lưu thông tới não và nhiều cơ quan.
Nguyên nhân này chiếm tới 80.
Dị dạng mạch máu hoặc viêm tắc động mạch, bệnh lý tim mạch, bệnh suy tim, hẹp hở van tim.
Rối loạn huyết áp, dù là huyết áp thấp hay huyết áp cao đều có thể gây rối loạn vận mạch não.
Khiến cho lượng máu lên não suy giảm.
Do một số chấn thương như thoái hóa cột sống, thoát vị đĩa đệm khiến cho mạch máu bị chèn ép.
Không thể cung cấp đủ máu lên não.
Ngoài ra, cuộc sống hiện đại bận rộn khiến cho ngày càng có nhiều người trẻ mắc phải chứng bệnh.
Thiểu năng tuần hoàn não với các yếu tố nguy cơ bao gồm lao động trí óc căng thẳng.
Và những áp lực về kinh tế, gia đình, chế độ dinh dưỡng không cân đối.
Không cung cấp đủ dưỡng chất hoặc sử dụng quá nhiều đồ ăn chế biến sẵn.
Thực phẩm đóng hộp chứa nhiều đường, chất tạo ngọt, dầu mỡ chiên rán.
Lười vận động khiến cho hệ tim mạch trì trệ, tuần hoàn lưu thông máu kém.
Cơn căng thẳng kéo dài và sang chấn tâm lý nghiêm trọng. Cái nguyên nhân mà gây ra thiếu máu não thì nó có thể chia thành ba cái nhóm nguyên nhân. Nhóm nguyên nhân thứ nhất đấy là do bản thân cái người bệnh nhân đấy bị thiếu máu. Đấy, và thiếu máu thì nó cũng có rất nhiều vấn đề.
Có thể là do bất thường của hồng cầu này, có thể là do bị thiếu sắt, do rối loạn hấp thu sắt này, có thể là do mất máu hàng ngày một cách cứ rỉ rả một ít một thì nó cũng gây ra tình trạng thiếu máu.
Ví dụ như những người bị giun móc, những người bị loét dạ dày thái tràng mà nó cứ chảy ít một.
Hoặc là những phụ nữ mà bị cường kinh, bị rong kinh chẳng hạn thì bị mất một lượng máu rất nhiều mà không bù đắp kịp.
Còn các cái bệnh về máu mà gây thiếu máu khác thì nó cũng rất nhiều.
Thì khi mà chúng ta thiếu máu một cách toàn thể cả cơ thể thì dẫn đến cái lượng máu lên não nó cũng kém.
Đấy, đấy là nguyên nhân thứ nhất.
Nhóm nguyên nhân thứ hai đấy là do xơ vữa mạch máu.
Thì theo tôi đây là cái nhóm nguyên nhân mà hay gặp nhất.
Khi mà chúng ta có tuổi thì cái mạch máu nó bị xơ vữa, nó không đàn hồi nữa mà nó không mềm mại, nó co giãn, nó kém đi.
Và cái lòng mạch nó cũng bị hẹp lại, thì lúc này dẫn đến là cái lượng máu lưu thông qua mạch máu nó cũng sẽ bị kém đi.
Ví dụ như là máu lên trên não thì nó có bốn mạch máu là hai cái động mạch cảnh trong ở phía trước.
Và hai động mạch đốt sống thân nền nó nằm ở phía trong và nằm trong xương.
Thì khi những động.
Mạch này mà nó bị xơ vữa ở mức độ nào đấy thì nó dẫn đến tình trạng thiếu máu não.
Và nhóm nguyên nhân thứ ba là do các cái mạch máu của mình nó bị chèn ép do các cái yếu tố khác.
Ví dụ như là do bị thoái hóa cột sống cổ chẳng hạn.
Thì lúc đấy các cái xương cũng như cái sự vôi hóa của dây chằng nó cũng sẽ bị chèn ép hoặc là nó lại bị co thắt.
Ví dụ do chúng ta căng thẳng, chúng ta lo lắng, chúng ta mệt mỏi, rồi rối loạn về nội tiết.
Thì cái mạch máu tự dưng nó co thắt lại, nó không nhịp nhàng.
Nó không giãn ra theo đúng nhu cầu của cơ thể nữa mà nó cứ thắt lại.
Thì lúc đấy là cái lượng máu lên não nó cũng bị giảm đi.
Ngoài ra một số nhóm nguyên nhân khác, ví dụ liên quan đến các vấn đề về bệnh tim mạch.
Rồi về bệnh nội tiết, về bệnh tiểu đường, huyết áp chẳng hạn.
Những cái trường hợp đấy nó cũng làm cho cái khả năng cung cấp máu của tim nó cũng kém đi.
Thì lúc đấy là cái lượng máu lên trên não nó cũng không được như bình thường nữa, nó cũng có giảm đi.
Đối với những người trẻ thì tôi thấy có hai vấn đề.
Cái vấn đề về lão hóa.
Hay vấn đề về xơ vữa mạch máu có lẽ cũng không phải vấn đề lớn lắm.
Mà ở đây chủ yếu vấn đề là liên quan đến việc là thói quen sinh hoạt của mình.
Tức là nó gây ra thoái hóa cột sống cổ.
Đấy, nó gây.
Thì không chỉ là cái xương nó bị thoái hóa mà nó tạo thành những cái mỏ xương ấy.
Tức là nó chèn ép vào trong cái mạch máu.
Mà quan trọng hơn là ở đây là các cái dây chằng, các dây chằng ở vùng cột sống cổ ấy, nó bị vôi hóa, nó bị xơ hóa.
Thì nó chèn vào cái lỗ tiếp hợp và cái chỗ.
Cái đường đi của mạch máu khiến cho lượng máu lên não nó bị kém.
Và cái quá trình này nó cứ lặp đi lặp lại.
Nó dẫn đến cái tình trạng thiếu máu lên não kéo dài.
Và bệnh nhân thì đôi khi lại cứ nghĩ đấy chỉ là cái mệt mỏi.
Không quan tâm đến tình trạng đấy.
Do đó ở đây đối với những người trẻ chủ yếu là do vấn đề là mình cái thói quen sinh hoạt nó không đúng.
Dẫn đến là tình trạng thoái hóa cột sống cổ nó gia tăng.
Dẫn đến lượng máu lên não nó bị giảm.
Bệnh thiểu năng tuần hoàn não đặc trưng với những dấu hiệu như sau.
Đau đầu là triệu chứng phổ biến và xuất hiện sớm nhất.
Chiếm tới 90.
Cơn đau lan tỏa và thường co thắt ở vùng chẩm, gáy và trán.
Cảm giác loạng choạng.
Chếnh choáng như say sóng kèm theo hoa mắt, xây sẩm khi thay đổi tư thế.
Thiểu năng tuần hoàn não nặng thường khiến người bệnh thấy buồn nôn.
Sợ ánh sáng và tiếng ồn.
Rối loạn giấc ngủ.
Khó đi vào giấc ngủ.
Ngủ không sâu giấc hay gặp ác mộng.
Cảm giác mơ hồ, ảo giác.
Tê bì các đầu ngón tay chân.
Cảm giác như tiếng ve kêu ù ù trong tai cả ngày lẫn đêm.
Rối loạn chú ý.
Thường xuyên lơ đãng hoặc chỉ tập trung vào một chi tiết nào đó mà lãng quên thực tại.
Cảm xúc thất thường.
Dễ bị xúc động.
Khó kiềm chế cảm xúc.
Suy giảm trí nhớ.
Có dấu hiệu suy giảm hay quên.
Khó khăn khi thực hiện các công việc theo trình tự.
Một số người thiểu năng tuần hoàn não còn bị suy giảm thính lực, ù tai, hội chứng tiền đình.
thì là chắc chắn là ai cũng bị ở mức độ nhẹ hay nặng
Tuy nhiên khi mà mình cơ thể nó có cái khả năng bù trừ rất là tốt.
Khi mà chúng ta mới lượng máu lên não nó mới thiếu một ít thôi.
Thì cơ thể nó sẽ thích nghi bằng cách là nó bớt cái việc cung cấp máu cho các cơ quan mà ít quan trọng để nó tập trung cho não.
Cho nên là thời gian đầu ấy, mình thậm chí còn không có một cái triệu chứng gì cả.
Còn khi mình bắt đầu có triệu chứng có nghĩa là lúc đấy các vấn đề về thiếu máu não nó đã là vấn đề kéo dài rồi.
Và khi tình trạng này nó kéo dài.
Thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến việc lao động sinh hoạt của mỗi cá nhân chúng ta.
Thế ở đây chúng ta đặt ra câu hỏi là đến mức độ nào thì chúng ta cần phải nghiêm túc nhìn vào cái vấn đề thiếu máu não của chúng ta là cần phải đi điều trị.
Thì nó có mấy cái dấu hiệu như sau.
Thứ nhất là cái cảm giác mà đầu chúng ta luôn luôn nặng. Đấy.
Ở những người thiếu máu não thì thường xuyên hàng ngày cái ngày làm là cái đầu nó không thông thoáng.
Nó cứ vướng vướng, nó tắc tắc, nó không thông mà cảm giác nó bí bí.
Đặc biệt ở vùng sau gáy này.
Thì lúc đấy là chúng ta nên đi khám bệnh.
Thứ hai là chúng ta có thể có những cái cơn gọi là cơn thiếu máu não thoáng qua.
Tức là tự dưng đầu mình đang nghĩ cái gì hoặc thậm chí đang lái xe hoặc là đang nói chuyện, đang giảng bài chẳng hạn.
Tự dưng nó đơ đi một cái, không có một cái phản xạ gì cả, mất độ khoảng một vài giây thôi.
Sau đấy nó lại trở lại bình thường.
Thì đấy là một dấu hiệu rất là nguy hiểm và mình cần phải đi khám ngay đấy.
Thậm chí là nó có thể dẫn đến những cái biến chứng nguy hiểm hơn.
Ví dụ như là đột quỵ ảnh hưởng đến tính mạng.
Và cái nhóm dấu hiệu thứ ba là nó liên quan đến các cái vấn đề về rối loạn tiền đình.
Tức là bệnh nhân có thể là hoa mắt, chóng mặt, ù tai, buồn nôn, đi đứng không vững.
Và có những người thì rõ ràng là thiếu máu não dẫn đến rối loạn tiền đình đến mức là còn nằm bẹp không dậy đi được.
Thì rõ ràng trong những trường hợp đấy thì chúng ta không thể chủ quan được nữa.
Mà chúng ta cần phải đến ngay các cơ sở y tế để thăm khám và có các biện pháp xử lý một cách kịp thời.
Người bị thiếu máu não nên cẩn trọng với căn bệnh này.
Cần đến gặp bác sĩ để chữa trị tích cực, hạn chế những biến chứng nguy hiểm có thể xảy ra.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng về các phương pháp điều trị căn bệnh này.
Nếu mà chúng ta đã tìm ra cái nguyên nhân, đấy, nếu mà bệnh nhân thiếu máu chẳng hạn.
Thì chúng ta phải giải quyết vấn đề tại sao thiếu máu do anh thiếu sắt chẳng hạn.
Do anh hấp thu sắt nó kém chẳng hạn thì anh phải bổ sung.
Hoặc là do anh bị các vấn đề về suy tủy nó sinh ra ít hồng cầu thì anh cũng phải làm sao kích thích cái việc tăng sinh hồng cầu.
Hoặc là do chảy máu dạ dày, do giun móc hoặc do bị cường kinh, rong kinh chẳng hạn để giải quyết.
Đầu tiên là giải quyết anh đổ máu đã.
Nhóm nguyên nhân thứ hai là do xơ vữa mạch máu chẳng hạn.
Xơ vữa mạch máu thì thực sự là cái vấn đề nó rất là khó.
Chúng ta rất khó để đảo ngược và chúng ta phải chấp nhận là ở đây mình điều trị một cách duy trì.
Để cho tình trạng thiếu máu não và tình trạng xơ vữa mạch máu nó không nặng thêm.
Thì chúng ta phải kiểm soát tốt các cái bệnh nền.
Ở đây là rối loạn chuyển hóa mỡ này, rồi các vấn đề về huyết áp này, các vấn đề về tiểu đường.
Và ngoài cái việc mình sử dụng thuốc thì một điều rất quan trọng mà tôi thấy đây là tăng cường cái vận động.
Nó rất là quan trọng để kiểm soát các cái rối loạn về chuyển hóa cũng như là đảm bảo cho tình trạng mỡ máu nó không bị tăng cao.
Chứ không phải chúng ta chỉ mỗi dựa vào thuốc.
Tiếp theo nữa là trong trường hợp nếu mà chúng ta bị chèn ép do ví dụ như là do bị viêm.
Rồi do các cái cơ này nó chèn ép hoặc là do bị thoái hóa cột sống cổ.
Thì chúng ta phải tăng cường vận động lên.
Tôi thấy là có những người mà người ta chỉ cần là chịu khó bơi này hoặc là tập các bài vận động như kiểu là.
Khí công Himalaya hoặc là dịch cân kinh chẳng hạn.
Những cái biện pháp bằng tay không thôi thì nó giúp lưu thông máu ở vùng cổ này.
Thì nó làm giảm tình trạng viêm xơ của các dây chằng thì cũng giúp máu lên não nó tốt hơn.
Đấy là những cái biện pháp mà liên quan đến luyện tập.
Thế còn dinh dưỡng nó cũng là một vấn đề quan trọng.
Chúng ta có thể sử dụng các cái loại thực phẩm mà nó có nhiều omega 3.
Giúp chống viêm, rồi các cái thực phẩm giàu các cái chất chống oxy hóa, chống các gốc tự do.
Thì nó cũng giảm cái tình trạng viêm ở đấy.
Và một số người thì thực tế tôi thấy rằng tôi cũng có hướng dẫn một số người.
Thì khi mà người ta dùng các biện pháp bằng nhiệt ấy.
Tức là người ta chườm nóng này, dùng đèn hồng ngoại này, nằm trên các cái thảm hoặc các cái chiếu mà nó tỏa nhiệt đấy.
Hoặc là trên đá nóng, rồi là dùng các cái ngải cứu, rồi lá lốt khi mình chườm ở vùng cổ ấy.
Thì nó cũng giúp giảm viêm tại chỗ và giúp máu lưu thông, mạch máu nó giãn ra cũng rất là nhiều.
Tóm lại ở đây chúng ta có thể áp dụng khá là nhiều biện pháp để có thể cải thiện cái tình trạng máu lên não.
Và trong một số trường hợp nếu mà các biện pháp trên nó vẫn không cải thiện được.
Lúc đấy chúng ta cần phải gặp các bác sĩ để dùng các biện pháp.
Ví dụ như dùng thuốc bổ não, thuốc tăng tuần hoàn não, rồi thuốc bổ thần kinh.
Rồi các cái lưu thông về bổ sung về mặt khí huyết, về mặt y học cổ truyền thì đều có tác dụng rất tốt.